Thưa quý vị và các bạn, thời điểm này quả thanh long của bà con ở các tỉnh phía Nam như Bình Thuận, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu đang vào vụ thu hoạch.
Đối với loại quả đạt tiêu chuẩn, có chất lượng tốt thì việc xuất khẩu vẫn ổn định, bà con vẫn có lãi.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có một số hộ dân đã phải bán thanh long với giá rất thấp, có nơi phải đổ bỏ.
Nguyên nhân là vì các hộ dân này trong lúc trồng trọt đã không đầu tư sản xuất trồng theo phong trào nên chất lượng sản phẩm thu hoạch rất thấp, dẫn đến việc thương lái không thu mua.
Điều đáng nói là tình trạng này đã không còn mới.
Có không ít lần ngành nông nghiệp đã phải giải cứu cho bà con chỉ vì nuôi trồng theo phong trào, không tìm hiểu kỹ thị trường dẫn đến thua lỗ.
Theo thông tin từ Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện thanh long vẫn đang được thu hoạch và xuất khẩu ổn định.
Nhưng đó chỉ là loại thanh long có chất lượng tốt.
Còn với thanh long có chất lượng thấp, quá xấu, chưa đạt tiêu chuẩn thì có giá rất thấp, nhiều nơi phải đổ bỏ vì thương lái không thu mua.
Một số người dân trong lúc trồng trọt đã không đầu tư sản xuất, trồng không đúng kỹ thuật, chỉ là làm theo phong trào, theo xu hướng.
Nên sản phẩm thu hoạch có chất lượng khá thấp, bán không được dẫn đến lỗ vốn.
Vườn của mình thì nó số lượng rất là nhiều, cho nên là khoảng mười mấy tấn mà bây giờ phải chặt bỏ chứ không có.
Để neo trên cây được. Tại vì là thương lái không tới mua mà nhà vườn thì chỉ có biết là chặt bỏ chứ không có cái giải pháp nào là hơn nữa. Ở đâu cũng có hết á.
Sự việc của người nông dân trồng thanh long đã không còn mới. Tình trạng ồ ạt nuôi trồng nhưng sản phẩm làm ra không ai mua.
Không biết bán đi đâu, bán cho ai, nguy cơ lâm vào cảnh nợ nần trồng chất.
Đó là hậu quả tất yếu của việc phát triển nông nghiệp theo hướng tự phát, chăn nuôi trồng trọt theo phong trào của người nông dân.
Bất chấp lời khuyến cáo của chính quyền địa phương cùng các cơ quan chức năng.
Hẳn người ta vẫn chưa quên câu chuyện về việc nông dân khóc ròng trên ruộng củ cải, dưa hấu phải đổ bỏ cho bò ăn.
Hàng tấn nông sản ùn ứ kéo dài tại khu vực cửa khẩu khi chờ ngày để được xuất sang nước bạn.
Thấy người ta nuôi lợn có lãi thì lại đổ xô đi nuôi lợn.
Nghe nói nuôi cá sấu giá cao lắm, có lãi tiền tỷ, thế là lại vay vốn nuôi cá sấu.
Trên thực tế, cũng có không ít nhà nông làm giàu từ những cách làm ăn mới.
Nhưng việc chạy theo phong trào đã khiến hàng loạt gia đình trắng tay, rơi vào cảnh túng thiếu, nợ nần chồng chất.
Và điệp khúc muôn thuở của căn bệnh phong trào như cái vòng luẩn quẩn chưa thể chấm dứt của người nông dân.
Đã dẫn đến hậu quả tất yếu, trắng tay, thua lỗ và chờ được giải cứu.
Đây là hình ảnh những khu rừng bị người dân tỉnh Tây Ninh lén lút tìm cách đốt, phá bỏ để có đất trồng sắn, trồng cao su.
Khi giá của các loại nông sản này đang tăng mạnh thời gian gần đây.
Họ bất chấp lời cảnh báo của chính quyền địa phương.
Còn nhớ cách đây 3 năm, bà con cũng đã từng chặt phá, đốt bỏ cây cao su chỉ vì chạy theo phong trào trồng sắn có lãi cao.
Tuy nhiên, đằng sau việc bà con đua nhau ồ ạt trồng sắn là những hậu quả nguy hại khôn lường.
Khi cung vượt cầu, thương lái ép giá, sắn sau thu hoạch chẳng biết bán đi đâu, bán cho ai.
Người ta cũng cưa cây ta phá để ta trồng.
Mì, trồng mía này kia vậy đó. Vì cao su nó giá thấp quá nên người ta phải phá ra trồng. Khi mà cái cung của mình với cầu nó cân đối thì nó giá cả nó còn phù hợp.
Khi mà chúng ta phát triển mạnh quá đó thì cái cung nó vượt hơn cầu thì lúc đó giá cả nó sẽ tụt xuống.
Cho nên chúng tôi vẫn khuyên bà con là chúng ta trồng trên những vùng đất nào phù hợp nhất.
Thứ hai nữa là có luân canh giữa cây trồng và cây khác.
Thí dụ như cây bắp hoặc là cây mía.
Sau một thời gian để cắt cái dòng đời sâu bệnh rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục chúng ta trồng lại. Chúng tôi.
Cũng có nhiều cái bài để rồi khuyên người dân để trồng như thế nào đó để cho có lợi nhất cho bản thân người dân.
Có quá nhiều những bài học về việc nuôi trồng theo phong trào, theo xu hướng.
Tuy nhiên, tình trạng này như một câu chuyện không có hồi kết.
Người nông dân chỉ nhìn thấy được cái lợi trước mắt.
Chỉ cần biết sản phẩm hiện tại đang được ưa chuộng, có giá cao.
Nhưng lại mặc nhiên không hề quan tâm đến chuyện đầu ra của sản phẩm.
Phụ thuộc hoàn toàn vào thương lái thu mua.
Nhiều người khi bán còn không có hợp đồng rõ ràng với bên mua.
Đến lúc lượng cung tăng cao thì bị ép giá là chuyện đương nhiên.
2 năm trước, người ta rộ lên câu chuyện nhiều thương lái thu mua cá sấu con với giá khá cao.
Thậm chí cao gấp 3 lần giá thị trường.
Thế là nhà nhà đua nhau nuôi cá sấu, người người nuôi cá sấu.
Người đang nuôi thì gom hết cá sấu con để bán cho thương lái.
Tuy nhiên, nếu là người trong nghề thì hẳn sẽ biết.
Cá sấu là loại động vật muốn.
Nuôi phải bỏ vốn ít thì cũng từ vài trăm đến cả tỷ đồng.
Chuyện gì đến cũng đã đến.
Giá cá sấu sau đó thấp kỷ lục khi vượt cầu và phía nước bạn đột ngột ngừng thu mua.
Bà con lâm vào cảnh nợ nần trồng chất, chăn nuôi lỗ vốn.
Năm nào cũng vậy, mấy ông ưng thì mấy ông đưa giá cao lắm.
Có khi tới 240, 250.
Trên 1 kg.
Có khi thì mấy ông không mua, nó không mua chứ không phải là bị ép giá không.
Đặng cho mình.
Giảm cái giá lại, cái đó là cũng một cái hình thức ép giá để cho nông dân nao núng mà.
Hiện tại giá cá sấu lại đang tăng mạnh trở lại.
Thương lái thu mua với giá cao gấp nhiều lần so với cùng thời điểm hồi năm 2000.
Người dân ở khắp nơi lại đổ xô đi nuôi cá sấu. Mọi người rủ nhau nuôi cá sấu.
Người ta tự hỏi liệu bao nhiêu lâu nữa thì bà con lại khóc ròng bên chuồng cá sấu.
Khi cung vượt cầu.
Và tình trạng năm nào lại tái diễn.
Chúng ta có quyền trách các cơ quan chức năng chưa làm tròn trách nhiệm.
Chưa phát huy hết vai trò của ngành khuyến nông.
Chưa thể hoàn toàn bao tiêu đầu ra sản phẩm cho người nông dân.
Chưa đa dạng được thị trường xuất khẩu.
Tuy nhiên, vấn đề chính là bản thân người nông dân cũng đã bất chấp lời khuyến cáo của chính quyền.
Tự ý nuôi trồng ồ ạt dẫn đến tình trạng thua lỗ, mất kiểm soát.
Bà con khi trồng trọt, chăn nuôi nên tỉnh táo, tuyệt đối không chạy theo xu hướng trước mắt.
Cần nắm rõ đầu ra của sản phẩm.
Bán cho ai, lắng nghe lời cảnh báo của chính quyền các cấp.
Không tự ý nuôi trồng theo hướng tự phát, ồ ạt theo phong trào, vì hậu quả mang lại sẽ rất khó lường.